Trong chiều nay 27 tháng 12, đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ 4 đối tượng trong một băng nhóm chuyên dùng súng kích điện để bắt trộm hàng trăm con chó trên địa bàn.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Thành Lộc sinh năm 2004, Nguyễn Tấn Duy sinh năm 2003, Nguyễn Trọng Nhân sinh năm 2003.
Và Lê Anh Hào, sinh năm 2003, cùng ngụ huyện Hóc Môn, đều là những đối tượng trẻ tuổi, không có công ăn việc làm ổn định.
Nên rủ nhau đi bắt trộm chó để bán kiếm tiền tiêu xài. Trong đó Lê Anh Hào được xác định là kẻ cầm đầu.
Tại cơ quan công an, bốn đối tượng khai nhận trong khoảng 2 tháng nay, Hào lên mạng mua bình ắc quy dây kích.
Về chế súng điện và phát cho cả nhóm. Sau đó cùng nhau rảo quanh các tuyến đường thuộc địa bàn huyện Hóc Môn.
Từ khoảng 4 đến 7 giờ sáng. Khi thấy chó đi ngoài đường, cả nhóm dùng súng bắn gây tê, sau đó gom bỏ vào bao.
Trung bình mỗi ngày bốn đối tượng trộm được từ 10 đến 12 con chó. Toàn bộ số chó trộm được, cả nhóm tiêu thụ.
Tại chợ chó đường Tô Ký, quận 12, sau đó chia tiền để tiêu xài cá nhân. Ngoài ra, nhóm này cũng trang bị sẵn bình.
Hơi cay, sẵn sàng chống trả lại người dân hoặc lực lượng chức năng khi bị truy đuổi. Hiện công an đang mở rộng.
Điều tra xử lý nhóm đối tượng này theo quy định của pháp luật.